Đoàn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu do nghị sĩ Mato Gabriel dẫn đầu đã đến Bình Định để làm việc về tình hình thực hiện giải pháp nhiệm vụ chống khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định, gọi tắt là IUU, theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Trưởng đoàn Mato Gabriel đã đánh giá rất cao những cố gắng của tỉnh Bình Định và hy vọng những nỗ lực này sẽ giúp đưa đến kết quả là EC sớm gỡ thẻ vàng cho thủy sản của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, các nghị sĩ châu Âu đều đánh giá Việt Nam có nhiều tiến bộ quan trọng về cải cách khuôn khổ pháp lý để thực hiện theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu, tích cực thực hiện tốt các biện pháp cấp bách để tháo gỡ thẻ vàng.
Trưởng đoàn các nghị sĩ châu Âu đã đánh giá cao những cố gắng của tỉnh Bình Định và hy vọng những nỗ lực này sẽ giúp đưa đến kết quả là Ủy ban châu Âu sớm gỡ thẻ vàng cho Việt Nam vào đầu năm 2000.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cho biết.
Sau khi Ủy ban châu Âu phạt thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam, tỉnh Bình Định đã có nhiều nỗ lực để thực hiện các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Chống đánh bắt khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định, ban hành nhiều văn bản tổ chức chỉ đạo triển khai thực hiện các giải pháp cấp bách nhằm tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu.
Cùng ngày, đoàn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu đã đi kiểm tra và làm việc tại cảng cá Quy Nhơn.
Trò chuyện trao đổi với ngư dân và tiểu thương ở đây để nắm bắt thực trạng đánh bắt và mua bán hải sản.